Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố về việc tiêm vaccine phòng COVID-19 dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đến ngày 26 tháng 1, tỷ lệ bao phủ hai liều vaccine cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên đã đạt trên 95% và đối tượng từ 12 đến 17 tuổi đạt trên 87%.
Để đảm bảo người dân đủ điều kiện tiêm chủng được tiêm vaccine trong thời gian Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị liên quan tiếp tục tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 thần tốc hơn nữa.
Để hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người từ 12 tuổi trở lên trong tháng 1 năm nay, tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý 1 năm nay.
Không để bỏ sót đối tượng, đặc biệt là người có nguy cơ cao, đồng thời tiếp tục triển khai các hoạt động truyền thông về lợi ích của tiêm vaccine.
Để người dân tham gia tiêm chủng đầy đủ và đúng lịch.